Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, tuyên phạt hai bị cáo Nguyễn Minh Phúc 18 tuổi và Lê Hồng Hào 20 tuổi.
Cùng trú tại thành phố Rạch Giá, tổng cộng 14 năm tù về tội giết người.
Bị hại trong vụ án này là Danh Thanh Phong, 16 tuổi, là bạn của hai bị cáo.
Theo cáo trạng vào ngày 26 tháng 9 năm 2022, Phúc, Hào và Phong cùng hai người khác đến chơi tại nhà của người quen.
Ở phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tại đây giữa Phong và Phúc xảy ra mâu thuẫn nên Phong đã dùng tay đánh Phúc nhưng không gây thương tích.
Sau đó Phúc rủ Phong ra đầu hẻm giải quyết.
Khi ra đến điểm hẹn, Phúc bất ngờ lấy cây búa mà Hào đưa cho trước đó chém liên tiếp hai nhát từ phía sau của Phong.
Làm nạn nhân gục xuống đường.
Sau khi gây án, Phúc rời khỏi hiện trường, còn Phong được đưa đi cấp cứu và điều trị vết thương.
Thời điểm này Phong chưa đủ 16 tuổi.
Theo kết luận giám định pháp y thì tỷ lệ thương tật mà Phúc gây ra cho Phong là 32%.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Minh Phúc 5 năm tù, Lê Hồng Hào 9 năm tù cùng với tội giết người.